Lệch khớp cắn là một trong những vấn đề nha khoa phổ biến.
Không những gây mất thẩm mỹ cho khuôn mặt, lệch khớp cắn còn gây ảnh hưởng tới chức năng nhai.
Và làm tăng nguy cơ mắc các bệnh về răng miệng khác.
Nguyên nhân của lệch khớp cắn đa số là do di truyền, ngoài ra còn có các thói quen xấu lúc nhỏ.
Như mút tay, đẩy lưỡi, ngậm ti giả hay do mất răng sữa từ sớm hoặc do tai nạn.
Để tìm hiểu thế nào là khớp cắn chuẩn, có bao nhiêu dạng lệch khớp cắn và cách điều trị như thế nào.
Hãy cùng bác sĩ Vũ Trà My, bác sĩ chỉnh nha tại nha khoa Lạc Việt Intech tìm hiểu ngay sau đây.
Khớp cắn chuẩn hay còn gọi là khớp cắn lý tưởng là một loại khớp cắn được miêu tả với cái tình trạng hài hòa.
Giữa hàm trên và hàm dưới về cả độ rộng và hình thái cung răng.
Cũng như là hình thể, kích thước và vị trí sắp xếp của các răng trên cung hàm.
Về khái niệm khớp cắn chuẩn thì sẽ được định nghĩa dựa trên 3 yếu tố.
Yếu tố thứ nhất là khớp cắn phải có sự hài hòa đối với tổng thể cả khớp khuôn mặt.
Sự hài hòa này không chỉ là về hình thái mà nó còn cả về độ rộng cũng như là chiều cao của cung răng.
So với xương mặt ở giữa tầng mặt trên, tầng mặt giữa và tầng mặt dưới.
Hay còn gọi là giữa trán, mũi và phần xương hàm trên, xương hàm dưới và cằm.
Đây là một trong những cái yếu tố rất quan trọng về mặt thẩm mỹ.
mà các bác sĩ thường dựa vào để đánh giá về thẩm mỹ khuôn mặt.
Cũng như là định dạng các hình dáng sai khớp cắn.
Yếu tố thứ hai đó là sự lồng múi chặt giữa các răng hàm trên và hàm dưới với nhau.
Khi có khớp cắn chuẩn thì các bác sĩ sẽ đánh giá khớp cắn của mình.
Dựa trên tình trạng răng lồng múi tối đa và tiêu chí của nó là có được độ cắn chùm.
Cắn chìa hợp lý khoảng từ 1 đến 2 mm.
Ngoài ra thì với vùng răng hàm, tức là vùng răng 4.
Thì các răng này sẽ có sự lồng múi chặt với nhau.
Theo dạng rãnh khớp, tức là múi của răng hàm trên thì sẽ khớp với rãnh của các răng hàm dưới.
Và ngược lại, để cho cái việc nhai nghiền cũng như là xử lý thức ăn được hiệu quả.
Yếu tố thứ ba đó là trục đối xứng.
Khi có khớp cắn chuẩn, tức là hai nửa khớp cắn của bạn ở bên trái và bên phải.
Phải hoàn toàn đối xứng với nhau cũng như là đối xứng giữa hai nửa mặt.
Điều này rất quan trọng để đánh giá trong những trường hợp bị lệch mặt.

Có phải do khớp cắn hay không.
Vì đa phần những trường hợp có các cái tình trạng sai lệch về khớp cắn.
Thì cũng sẽ kèm theo những tình trạng sai lệch về cơ.
Làm cho khối cơ hai bên của các bạn không cân đối, không đều nhau.
Và ảnh hưởng cả đến thẩm mỹ ngoài mặt nữa.
Nguyên nhân đầu tiên đó chính là do di truyền.
Đây là một nguyên nhân tương đối phổ biến và rất dễ giải thích.
Vì cơ bản là các con sẽ được nhận lại.
Những di truyền về kiểu hình xương từ bố hoặc mẹ.
Khi mà bố mẹ có những cái sai khớp cắn.
Ví dụ như là khớp cắn hạng 2 hay khớp cắn hạng 3.
Thì các con sẽ có khả năng cao là cũng sẽ.
Có cái kiểu hình sai khớp cắn tương tự như vậy.
Nguyên nhân thứ hai là sự phát triển bất thường trong quá trình mọc răng.
Có thể có những răng mọc kẹt, mọc ngầm.
Hoặc là có những răng có hình thể dị dạng bất thường.
Hoặc thiếu răng bẩm sinh.
Hoặc là về hình thể răng có những sự dị dạng bất thường.
Đều có thể khiến cho khớp cắn bị rối loạn.
Và bị sai lệch giữa hàm trên và hàm dưới.
Mà cơ thể không thể tự thích nghi được.
Nên gây nên tình trạng sai khớp cắn.
Nguyên nhân thứ ba là do chấn thương.
Trong quá trình sinh hoạt hàng ngày.
Thì những cái sang chấn hoặc va đập.
Có thể gây nên đến những tình trạng.
Mất răng sớm hoặc là mất răng sữa sớm.
Làm cho các răng mới mọc.
Không tìm được chỗ chính xác của mình ở trên cung hàm.
Và làm cho cái phần sai khớp cắn trở nên trầm trọng hơn.
Ngoài ba nguyên nhân.
Chính kể trên thì cũng sẽ còn một số cái thói quen xấu.
Có thể ảnh hưởng đến khớp cắn của bạn.
Ví dụ những thói quen về tật đẩy lưỡi.
Hoặc là thói quen mút tay, thở miệng.
Gây nên tình trạng lệch lạc hoặc là hẹp rộng cung răng.
Thì cũng có thể gây đến tình trạng sai khớp cắn.
Loại sai khớp cắn đầu tiên mình muốn chia sẻ.
Đó chính là tình trạng khớp cắn sâu.
Đây là một tình trạng mà.

Đến trong cuộc sống hàng ngày.
Bởi vì nó cũng không ảnh hưởng quá nhiều.
Đến sinh hoạt cũng như đến thẩm mỹ ngoài mặt.
Tuy nhiên, đối với tình trạng khớp cắn sâu.
Nó có thể gây nên tình trạng mòn răng.
Cũng như là sang chấn khớp cắn.
Khiến cho yếu đi cái vùng nha chu.
Xung quanh vùng răng cửa của bạn.
Cho nên là khi mà được thăm khám.
Và được các bác sĩ chẩn đoán.
Về tình trạng khớp cắn sâu.
Thì các bạn cũng nên khá là lưu ý đến tình trạng này.
Cái đặc điểm của khớp cắn sâu.
Đó chính là độ phủ của răng cửa hàm trên.
Lên răng cửa hàm dưới.
Khi các răng hàm lồng múi tối đa.
Nhiều hơn so với mức bình thường.
Với khớp cắn lý tưởng, răng cửa hàm trên.
Sẽ phủ khoảng 1 đến 2 mm răng cửa hàm dưới. Thì.
Còn đối với các bạn khớp cắn sâu.
Thì con số này có thể lên tới.
Một nửa thân răng hoặc một số bạn.
Là toàn bộ thân răng cửa hàm dưới.
Tình trạng sai khớp cắn thứ hai.
Mà mình có thể kể đến đó chính là.
Tình trạng khớp cắn ngược.
Rất nhiều bạn tìm đến với nha khoa.
Và hỏi các bác sĩ về tình trạng này.
Vì cơ bản đây là tình trạng ảnh hưởng.
Khá nhiều tới thẩm mỹ ngoài mặt.
Cũng như là đến cái việc ăn nhai.
Hoặc là giao tiếp của các bạn.
Cho nên là các bạn khá là lo lắng.
Về cái vấn đề này.
Thì cái đặc điểm của tình trạng khớp cắn ngược.
Đó chính là răng cửa hàm dưới.
Phủ ra ngoài răng cửa hàm trên.
Hay trong thuật ngữ chỉnh nha.
Thì còn gọi là cắn chìa âm.
Đối với những tình trạng sai khớp cắn như này.
Thì đặc điểm ngoài phần răng cửa hàm dưới.
Phủ ra ngoài răng cửa hàm trên.
Thì có thể các bạn còn gặp tình trạng là.
Môi trên hơi lép, cằm hơi dài.
Hoặc là cằm và môi dưới.
Đưa ra đằng trước so với môi trên.
Điều này dẫn tới một cái kiểu hình ngoài mặt.
Là có thể bị gãy góc.
Ở vùng mũi.
Hoặc là vùng môi trên.
Làm cho các bạn có hình dạng mặt hơi lõm.
Đối với tình trạng khớp cắn ngược như vậy.
Thì mục tiêu điều trị của các bác sĩ dành cho bạn đầu tiên.
Sẽ là đảo ngược lại cái.
Tình trạng cắn chìa âm này.
Trở thành cắn chiều dương.
Cũng như là đạt được đến cái cắn phủ hợp lý.
Để có thể duy trì được.
Tình trạng này lâu dài.
Tiêu chí đặt sau đó đó sẽ là.
Cái phần đường giữa, làm sao cho đường giữa.
Cung răng trên và cung răng dưới.
Đạt được sự hài hòa tối đa. Dạ.
Sai khớp cắn thứ ba đó chính là sai khớp cắn.
Với tình trạng khớp cắn đối đầu.
Khác với khớp cắn ngược thì khớp cắn đối đầu.
Là một cái tình trạng ít được các bạn để ý hơn.
Đôi khi có những bạn đi thăm khám.
Tại các nha khoa thì mới được các bác sĩ.
Tư vấn về tình trạng khớp cắn đối đầu của mình.
Đặc điểm của cái khớp cắn đối đầu này.
Đó chính là khi răng hàm đạt được.
Vị trí lồng múi tối đa thì các răng cửa.
Chỉ chạm với nhau.
Ở vùng đỉnh hay còn gọi là.
Độ cắn phủ bằng 0.
Đối với các tình trạng khớp cắn đối đầu này.
Thì nó không quá ảnh hưởng đến phần thẩm mỹ.
Cũng như là phần chức năng nhai.
Tuy nhiên là nó có thể ảnh hưởng tới.
Phần độ ổn định của nha chu.
Về sau này vì các răng cửa.
Lúc này sẽ bị chịu những lực.
Không sinh lý và khiến cho phần chân răng.
Sẽ bị yếu đi sau một thời gian dài.
Sử dụng. Loại chai khớp cắn thứ tư.
Đó chính là khớp cắn hở.
Thì đây là tình trạng nặng hơn.
Của tình trạng sai khớp cắn đối đầu.
Tức là độ cắn phủ bây giờ sẽ là âm.
Răng cửa hàm trên và hàm dưới.
Không chạm được nhau khi các răng hàm.
Đạt vị trí lồng múi tối đa.
Khớp cắn hở có thể nguyên nhân là.
Do răng hoặc do xương. Một số bạn.
Sẽ hình thành các cái thói quen xấu.
Do tình trạng khớp cắn hở này.
Ví dụ như đẩy lưỡi, nguyên nhân là do.
Khi mà mình nhai nghiền.
Hoặc là nuốt thức ăn thì lưỡi.
Sẽ làm nhiệm vụ.
Là chắn không cho thức ăn.
Bị đẩy ra ngoài. Vô hình chung là các bạn.
Sẽ có một cái thói quen đặt lưỡi là.
Đặt chen vào khe giữa hai răng cửa.
Để mình ăn nhai.
Cho nó được tốt. Tuy nhiên là.
Với vị trí lưỡi như vậy.
Thì cái sự phát triển.
Về cung hàm cũng như là các răng cửa.
Đều sẽ bị ảnh hưởng, có thể gây nên.
Tình trạng hẹp hàm hoặc là.
Chìa thêm các trục răng cửa ở cả hàm trên.
Và hàm dưới. Chính vì vậy cho nên.
Đối với khớp cắn hở thì.
Đại đa phần các tình trạng.
Đều nên điều trị chỉnh nha. Không những.
Là để điều trị về mặt thẩm mỹ.
Mà còn giúp cho mình.
Tìm lại được cái sự cân bằng cơ.
Và đặt được vị trí lưỡi đúng.
Làm rộng cung răng giúp cho việc ăn nhai.
Và sử dụng bộ răng của mình được ổn định hơn.
Đặc điểm cuối cùng.
Của sai khớp cắn đó chính là tình trạng.
Khớp cắn chéo. Khớp cắn chéo.
Là một thuật ngữ được mô tả.
Về sự lồng múi không đúng.
Giữa răng hàm trên và răng hàm dưới.
Ở cả vùng răng cửa.
Lẫn vùng răng hàm. Đối với vùng răng cửa.
Cắn chéo cùng cửa. Thì.
Chính là khớp cắn ngược mà mình vừa.
Chia sẻ ở trên. Thế còn đối với vùng răng hàm.
Thì có thể xảy ra hai.
Tình trạng, một là cắn chéo.
Má của răng hàm hàm trên.
Tức là các răng ở hàm trên.
Có thể nằm ngoài.
Hoàn toàn và không có sự lồng múi.
Đối với răng ở hàm dưới. Vấn đề thứ hai.
Có thể gặp đó là sự cắn chéo lưỡi.
Tức là các răng ở hàm trên.
Bị đổ vào bên trong khẩu cái.
Khiến cho các múi răng hàm dưới.
Bị lồng ra ngoài các múi răng hàm trên.
Thì cả hai tình trạng trên đều được gọi là.
Tình trạng cắn chéo và đều.
Gây nên các vấn đề về rối loạn.
Khớp cắn cũng như là.
Sẽ có thể làm ảnh hưởng tới mô cứng.
Cũng như là tình trạng nha chu xung quanh.
Các chân răng và khiến cho.
Khớp cắn của mình không được ổn định.
Khi các bạn có tình trạng cắn chéo như vậy.
Thì việc ăn nhai của mình chắc chắn.
Sẽ bị ảnh hưởng ít nhiều.
Một số bạn sẽ còn gặp cả tình trạng cắn chéo má.
Và cắn chéo lưỡi ở một bên.
Hoặc cả hai bên của cung răng.
Khiến cho việc ăn nhai rất là khó khăn.
Không được ổn định.
Cũng như là gây nên tình trạng lệch mặt.
Lệch khớp cắn là điều.
Rất phổ biến. Thì khi mà.
Được thăm khám và chẩn đoán với tình trạng.
Cắn chéo thì điều trị chỉnh nha.
Sẽ là một trong những phần.
Quan trọng để giúp mình tìm lại được cái.
Sự cân bằng.
Cũng như là lồng múi được các răng lại.
Với nhau, tránh tình trạng sang chấn khớp cắn lâu dài.
Đầu tiên, phương pháp mà thường xuyên được nhắc tới nhất.
Đó chính là phương pháp chỉnh nha.
Hay còn gọi là niềng răng.
Đối với phương pháp này thì các bác sĩ sẽ thăm khám.
Chẩn đoán và lên kế hoạch điều trị.
Phù hợp cho từng bạn.
Và từng hình thái sai khớp cắn khác nhau.

việc gắn mắt cài
Chỉnh nha bằng các khí cụ tháo lắp.
Sẽ là những cái phương án không thể thiếu.
Để điều chỉnh về vị trí.
Trục răng cũng như là.
Về cái sự sắp xếp của các.
Cung răng hàm trên và hàm dưới.
Sao cho đạt được độ ổn định nhất.
Và đạt được các tiêu chuẩn về mặt khớp cắn.
Phương án thứ hai có thể kể đến.
Đó chính là làm phục hình răng sứ.
Phương án này sẽ phù hợp.
Đối với những tình trạng bị.
Sai lệch về hình thể hoặc là kích thước răng.
Hoặc là có những cái.
Vấn đề về.
Mài mòn răng. Đây không phải là.
Phương pháp có thể sử dụng đại trà để.
Điều trị các tình trạng sai khớp cắn nói chung.
Phương pháp thứ ba đó chính là.
Phương pháp phẫu thuật. Đây là phương pháp.
Dành cho những bạn có sai khớp cắn.
Do xương và ở mức độ nặng.
Chính vì việc sai khớp cắn.
Do xương, cho nên việc chỉnh nha.
Sẽ không đem lại kết quả cho các bạn.
Về độ ổn định tối đa.
Cho nên là các bác sĩ có thể có những cái.
Chỉ định về phẫu thuật can thiệp.
Vào các khối xương hoặc.
Là hàm trên hoặc hàm dưới hoặc cả hai.
Kết hợp với chỉnh nha để.
Có thể đem lại cho mình được kết quả tối ưu nhất.
Để biết được là của mình.
Có tình trạng sai khớp cắn hay không.
Và sai khớp cắn của mình.
Là ở tình trạng như thế nào.
Thì ngoài những đặc điểm.
Mà mình vừa nêu trên khá là dễ nhận biết.
Thì sẽ có một số tiêu chí khác.
Khó nhận biết hơn. Các bạn.
Nên qua các nha khoa để được.
Thăm khám cũng như là được chụp phim X quang.
Để xác định vấn đề của mình.
Là do răng, là do xương.
Hay là do kết hợp của cả hai yếu tố.
Để đưa lên một phác đồ điều trị.
Cho phù hợp nhất đối với trường hợp của từng bạn.